Với địa hình đồi núi có độ dốc cao như tại Bắc Cạn thì sạt lở luôn là nỗi lo đối với người dân.
Bên cạnh những nguyên nhân như mưa lũ, việc san gạt làm nhà, tạo những ta luy cao đã và đang làm hiểm họa, gây mất an toàn đối với cuộc sống của nhiều người dân.
Tuy nhiên, những giải pháp phòng tránh hiện nay vẫn đang là bài toán khó đối với chính quyền của nhiều địa phương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Mới đây, hàng trăm mét khối đất đá chặt sượt và vùi lấp một phần của ngôi nhà ông Hoàng Văn Việt ở thôn Nà Dạo, xã Yến Dương, huyện Ba Bể.
Sự việc đã làm hai cháu nhỏ của ông Việt tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định ngoài việc thiết kế để ta luy dương quá cao, dốc đứng thì còn có tác động của hoạt động săn gạt núi làm nhà.
Còn đây là một trong những vị trí có nguy cơ sạt lở cao ở thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể.
Mùa mưa năm 2017, do nhiều vết nứt kéo dài, có khả năng sạt lở ảnh hưởng đến cuộc sống của 7 hộ dân và trung tâm y tế huyện Ba Bể.
Đến thời điểm này, lượng đất đá phía Ta Luy Dương tiếp tục sạt trượt, các hộ dân hết sức lo lắng trong những ngày có mưa lũ. Nguy cơ mà cứ tình trạng mưa này mà.
Kết cấu của cái khu vực cái quả đồi này thì tôi nhìn thấy cái kết cấu của cái đất này là nó không đảm bảo, bởi vì nó đất đá này không hẳn là đá mà nó như kiểu đá thối.
Nguy cơ sạt lở xuống đây là lúc nào không biết, mà gia đình tôi như thế này là tôi rất là lo.
Nhất là về mùa mưa này, tối ngủ không thể yên giấc được, lúc nào cũng lo là đất nó ụp xuống lúc nào cũng không biết.
Mưa lũ sạt lở đất là hiện tượng tự nhiên không dễ đối phó, đặc biệt là với một tỉnh còn khó khăn về ngân sách như Bắc Kạn.
Khi chưa có đủ nguồn kinh phí để di rời tất cả các hộ dân đến những nơi an toàn.
Chính vì vậy, bên cạnh sự quan tâm hỗ trợ của các cấp các ngành, người dân trong những khu vực nguy hiểm cũng hết sức cẩn trọng.
Nâng cao ý thức trong việc săn gạt mặt bằng, đề phòng, kịp thời di chuyển với những vị trí có nguy cơ sạt lở cao khi mưa lũ.